Thưa quý vị, những ngày gần đây xuất hiện một số thông tin cho rằng.
Sau vụ việc xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn đầu tư An Đông.
Bộ Công an sẽ tiến hành xử lý tiếp một số tập đoàn doanh nghiệp kinh tế lớn.
Liên quan tới vấn đề này, vào chiều ngày 25 tháng 10, Trung tướng Tô Ân Sô.
Tránh văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an khẳng định đây là thông tin giả.
Thông tin thất thiệt sai sự thật.
Bộ Công an sẽ tiếp tục xác minh, điều tra xử lý nghiêm những đối tượng có hành vi đưa tin thất thiệt.
Không chính xác, gây hoang mang dư luận, có tác động tiêu cực đến an ninh kinh tế.
Tài chính tiền tệ, an ninh đầu tư.
Đồng thời đề nghị mọi người dân không tin, không nghe, không lan truyền các thông tin thất thiệt.
Tiếp nhận các thông tin chính thống từ cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Một vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong xảy ra tại Bình Phước.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Nan, 53 tuổi, trú tại xã Minh Thắng, thị xã Trơn Thành.
Vào khoảng 16 h ngày 25 tháng 10, ông Nguyễn Văn An điều khiển xe ô tô vào dãy cao su.
Ở ấp 7 xã Minh Thắng, thị xã Trân Thành.
Tại đây, trong lúc ông An đang dừng xe đi kiểm tra vườn.
Thì có một nam thanh niên đi đến dùng cuốc đập liên tiếp vào xe ô tô của ông An.
Phát hiện sự việc, ông An chạy đến nơi đậu xe ô tô để ngăn chặn.
Thì bị đối tượng này dùng cuốc đánh liên tục vào người khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong đối tượng rời khỏi hiện trường.
Vụ án vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá chuyên án tạm giữ ba đối tượng.
Về hành vi vay lãi nặng trong giao dịch dân sự qua trang web bằng cách hợp thức hóa.
Các khoản vay thành giấy thuê xe mua bán xe.
Cầm đầu nhóm đối tượng này là Ngô Đức Mạnh, 38 tuổi.
Ở xã Tân Chi, huyện Tiên Du.
Trợ thủ đắc lực của Mạnh là em trai ruột Ngô Đức Cường, 31 tuổi.
Và Phan Khắc Thông, 32 tuổi, cùng ở xã Tân Chi.
Hai anh em Ngô Đức Mạnh và Ngô Đức Cường trực tiếp cho vay tiền.
Phan Khắc Thông được Mạnh thuê quản lý việc cho vay, thu hồi nợ và lãi.
Bây giờ là mình có cơ sở chẳng hạn ở bên Thuận Thành.
Thì là có em Cường, em quản lý bên Thuận Thành.
Và bên Tiên Du, bên này thì có em Thông, em quản lý ở bên đấy.
Thì là mỗi anh em một chỗ để quản lý.
Mình biết nhận thức việc làm đấy của mình.
Là sai với pháp luật.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh xác định.
Trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến nay.
Các đối tượng cho khoảng 700 người vay với số tiền 20 tỷ đồng.
Lãi suất từ 3 đồng một triệu một ngày đến 7.500 đồng một triệu một ngày.
Tương đương mức lãi suất 109% đến 270% một năm.
Tổng số tiền lãi hơn 14 tỷ đồng, thu lời bất chính trên 10 tỷ đồng.
Phòng cảnh sát hình sự đã xác định rõ 5 trường hợp vay 705 triệu đồng.
Số tiền lãi các đối tượng.
Thu 855 triệu đồng, thu lời bất chính 756 triệu đồng. Về các đối tượng thường cho vay dưới hình thức là dưới hợp đồng cho thuê xe nhằm đối phó với lực lượng công.
cảnh sát hình sự đã xác định rõ năm trường hợp vay bảy trăm linh năm triệu đồng
Số tiền lãi suất người vay.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh.
Sẽ tiếp tục đấu tranh mạnh, triệt để nhằm làm tan rã.
Đối với các loại tội phạm này trên địa bàn toàn tỉnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ ba xe ô tô các loại.
triệu đồng, một bộ máy tính, bốn điện thoại di động.
Và nhiều giấy tờ tài liệu liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Thực tế cho thấy hệ quả do vay lãi nặng không chỉ là lãi suất cắt cổ mà còn.
Dẫn đến nhiều hệ lụy.
Do vậy, ngoài trách nhiệm của lực lượng công an trong việc nhanh chóng điều tra.
Triệt phá các điểm hoạt động cho vay lãi nặng nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Thì hơn ai hết, mỗi người dân cũng cần cảnh giác trước những chiêu trò.
Từ các loại hình cho vay này và kịp thời thông báo cho cơ quan công an.
Khi phát hiện đối tượng đến địa bàn hoạt động.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Long Hồ xác minh triệu tập nhóm đối tượng.
Tham gia đánh bạc bị bắt vào chiều qua ngày 25 tháng 10 lên cơ quan để tiếp tục làm việc.
Trước đó vào khoảng 15 h 20 phút ngày 25 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ và công an xã An Bình.
Kiểm tra khu đất vườn thuộc ấp An Hưng, xã An Bình, huyện Long Hồ.
Thì phát hiện có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Nên tiến hành vây bắt và 16 đối tượng có liên quan đã bị lực lượng bắt giữ ngay sau đó.
Tăng vật tạm giữ gồm mười bốn con gà, mười cặp cửa sắt, một cân điện tử, 14 điện thoại di động.
Xe mô tô và trên 104 triệu đồng.
Hiện lực lượng công an vẫn đang xác minh làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo dự báo thì có khả năng sẽ xảy ra lốc sét, gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi và ngập úng.
Tại các khu vực trũng thấp.
để chủ động ứng phó với các tỉnh vùng núi và ngập úng
Lũ, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Triển khai một số nội dung sau.
Kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động di rời sơ tán người dân khi có tình huống.
Giả soát sẵn sàng bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn phân luồng giao thông.
Tại các khu vực ngập sâu, chia cắt, sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện.
Để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Triển khai biện pháp chống ngập lụt cho các khu đô thị, khu công nghiệp.
Tiêu úng, bảo vệ sản xuất, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết.
Các hồ chứa, đảm bảo an toàn công trình và hạ du, sẵn sàng xử lý các tình huống.
Có thể xảy ra.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, người dân ở thôn Phú Nghĩa, xã Đại An.
Huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam vô cùng lo lắng và thấp thỏm trước tình trạng.
Dòng sông Vu Gia liên tục khoét sâu vào làng, đe dọa nhà cửa và cuộc sống dân sinh.
Điều đặc biệt là trong những ngày qua, ảnh hưởng của mưa lũ khiến cho bờ sông.
Bị sạt lở nghiêm trọng. Chính quyền buộc phải sơ tán khẩn cấp nhiều hộ dân.
Để đảm bảo an toàn.
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Kể từ trận sạt lở nghiêm trọng xảy ra vào giữa tháng 10, cuốn trôi hơn 100 mét bờ kè.
Khoét sâu vào đất canh tác, nhà ông Sung chỉ còn cách bờ sông 10 mét.
Được sự vận động của chính quyền địa phương, gia đình ông đã dọn đồ đạc.
Di dời đến nơi an toàn.
Thế nhưng ông vẫn đứng ngồi không yên bởi ngôi nhà là tài sản tích góp cả đời.
Mới xây được của ông đang đứng trước nguy cơ cuốn trôi theo dòng nước lũ bất cứ lúc nào.
Rất là lo lắng, dân chúng tôi ở đây là không yên tâm, lo lắng kinh khủng.
Rất nhiều cái nỗi lo về tài sản của chúng tôi hiện nay còn ngôi nhà không à.
Nếu mất luôn không nó lỡ đến nhà thì nguy cơ mất nhà thì bọn tôi sẽ rất là khổ sở.
Khó khăn chồng chất, không còn cái gì nữa, trắng tay luôn.
Không riêng ông Sung mà hàng chục hộ dân tại thôn Phú Nghĩa cũng đang thấp thỏm lo âu.
Khi tình hình sạt lở ngày càng nghiêm trọng.
Đã có ít nhất 2 hectare đất sản xuất.
Bị nuốt chửng khiến 11 nhà dân đang nằm chơi vơi bên bờ sạt lở.
Kể cả ban ngày ban đêm, không ăn không ngủ được.
Tức là sợ dẫn đến cái việc sập nhà rồi ảnh hưởng đến cái tính mạng con người.
Thứ hai nó về đất sản xuất thì hiện nay là gần hơn hectare.
Gần hơn hectare đất sản xuất của nhân dân ở thôn này bị ảnh hưởng mất đất.
Chính quyền xã Đại An cũng đã xác nhận tình trạng sạt lở hiện đã đến mức đáng báo động.

Sớm có giải pháp khắc phục ngăn chặn.
Với tốc độ sạt lở như hiện nay thì chỉ cần một trận lụt lớn nữa là các hộ dân nằm sát sông sẽ bị cuốn trôi.
Trước mắt, địa phương đang tập trung lực lượng di dời xen ghép 11 hộ dân nằm gần khu vực sạt lở.
Đến nơi an toàn và khẩn trương đắp kè tạm ở những vị trí sung yếu.
Tuy nhiên, việc khắc phục đang gặp rất nhiều khó khăn.
Chắc chắn là trong cái điều kiện thời tiết là mưa gió bất thường cũng như là nước lớn liên tục.
Không kiểm soát được.
Cái vấn đề mực nước.
Cho nên vấn đề thi công rất là khó khăn.
Chủ yếu là dùng cái biện pháp thủ công.
Và phương tiện cơ giới vô là chỉ dùng những chiếc xe có tải trọng nhỏ.
Không thể vận chuyển bằng cơ giới mạnh được.
Cho nên tốn rất là nhiều công sức của bà con nhân dân cũng như của huyện để khắc phục cái tình trạng này.
Hiện các biện pháp chỉ là tạm thời.
Người dân đang phải di dời xen ghép và chưa biết đến bao giờ mới có thể trở về ngôi nhà của mình.
Việc nhanh chóng đưa ra giải pháp lâu dài.
Đảm bảo an toàn cho tài sản tính mạng.
Và giữ đất sản xuất cho bà con nhân dân.
Là hết sức cấp thiết trong thời điểm miền Trung đang trong cao điểm mùa mưa bão.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 10, trước thông tin khoảng 100 người Việt đã mất liên lạc.
Sau khi nhập cảnh Hàn Quốc với mục đích du lịch.
Khi qua sân bay quốc tế Yangyang, tỉnh Gangwon.
Thì người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã chủ động liên hệ với cơ quan chức năng Hàn Quốc.
Xác minh tìm hiểu thông tin về vụ việc.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc.
Giữ liên hệ với các cơ quan chức năng Hàn Quốc để cập nhật thông tin.
Hỗ trợ tìm kiếm công dân, sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Hoàng Minh trú tại phường Cẩm Phô, thành phố Hội An.
Là giám đốc công ty K&K Group.
Có địa chỉ kinh doanh tại phường Điện Dương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Hoàng Minh đã đưa thông tin không đúng sự thật về việc.
Công ty KNK có đất tại dự án thuộc khối Bầu Súng, phường Thanh Hà, thành phố Hội An.
Để tạo tin tưởng cho người mua, trong đó có một người ở phường Thanh Hà, thành phố Hội An.
Người này từ thông tin mà Minh cung cấp đã tin tưởng ký hợp đồng mua đất với công ty KNK.
Và bị Nguyễn Hoàng Minh chiếm đoạt 500 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
thời hạn bốn tháng

Với Nguyễn Hoàng Minh.
Rủ nhau tụ tập gây rối, mất trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Bảy đối tượng đã bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng.
Tiến hành vây bắt vào đêm qua.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 27 đối tượng và 27 xe mô tô.
Nhóm đối tượng trên vi phạm các lỗi. Điều.
Khiển xe mà trong hơi thở có nồng độ cồn, lạng lách trên đường ngoài đô thị, gắn biển số bị che lấp, không có giấy đăng ký xe.
Người từ đủ 16 đến dưới 18 tuổi điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh.
Từ 50 cm khối trở lên.
Đa số các xe bị bắt đều có dấu hiệu thay đổi kết cấu một số đặc tính của xe.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục đưa ra vụ án liên quan đến.
Hành vi buôn lậu và nhận hối lộ đối với 74 bị cáo ra xét xử sơ thẩm.
Kết thúc ngày làm việc đầu tiên, các bị cáo đã hoàn tất phần thẩm tra lý lịch.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục chuyển sang phần đọc cáo trạng.
Và xét hỏi các bị can có liên quan.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định.
Đào Ngọc Viễn 54 tuổi và Phan Thanh Hữu 65 tuổi cùng chú thành phố Hồ Chí Minh.
Bàn bạc góp vốn buôn lậu xăng từ Singapore đưa về Việt Nam tiêu thụ.
tính từ tháng ba năm hai nghìn hai mươi đến tháng hai năm hai nghìn hai mươi một các bị cáo đã buôn lậu gần hai trăm linh triệu liên quan
Các bị cáo đã buôn lậu gần 200 triệu lít xăng, trị giá hơn 2.000 tỷ đồng.
Với hành vi buôn lậu, bị cáo Viễn đã thu lợi bất chính hơn 46,7 tỷ đồng.
Hữu thu lợi hơn 156,2 tỷ đồng.
Viễn còn cùng Nguyễn Minh Đức, 39 tuổi, chủ công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Vượng Đạt, thành phố Hải Phòng.
Cùng góp vốn tổng cộng hơn 49 tỷ đồng mua tàu vận chuyển và buôn lậu xăng tại tỉnh Khánh Hòa.
Đức được hưởng lợi hơn 1,5 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, bị cáo Ngô Văn Thụy, 58 tuổi, trú quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên là đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam, đội 3, trực thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan cũng bị đưa ra xét xử về tội nhận hối lộ.
Số tiền Thụy đã nhận hối lộ là hơn 830 triệu đồng.
Đặt hàng rào, cắm biển cấm nguy hiểm, thế nhưng người dân vẫn thản nhiên ngồi trên đường ray tàu hỏa để bán hàng.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đây là thực trạng diễn ra nhiều năm qua trước cổng bệnh viện Bạch Mai, mặt đường Giải Phóng, Đống Đa, Hà Nội.
Mặc dù lực lượng chức năng nhiều lần ra quân nhắc nhở, lập biên bản vi phạm, thế nhưng đến bao giờ tình trạng này mới thực sự xử lý dứt điểm?
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Sáng ngày 25 tháng 10, trên vỉa hè và đoạn đường sắt trước trạm gác chắn Bạch Mai B, km 2+460, đường sắt Bắc Nam.
Người bán hàng, người ngồi ăn uống, vô tư như thế này trong hành lang đường sắt.
Thậm chí có những người còn ngồi hẳn lên trên đường dây như thế này.
Cái này thì đúng là kiếm kế sinh nhai người ta vẫn hoạt động nhưng mà cái này quá mất an toàn. Kiếm kế sinh nhai, là nó khó khăn thì đâu mấy này nó chỉ có ngồi ở dưới này thôi, không ai cho ngồi đường ray đâu. Khi lực lượng chức năng có mặt, những người bán hàng vội vã dọn đồ di chuyển đi nơi khác.
Nhưng có nhiều người vẫn cố tình lấy bạt che hàng, chờ khi lực lượng chức năng rời khỏi sẽ lại tiếp tục bán.
Một số bộ phận của ý thức của người dân và người bán hàng ở xung quanh cái cổng viện Bạch Mai là còn chưa cao.
Đôi khi là khi mà lực lượng chức năng mà nhắc nhở, hướng dẫn thì người ta sẽ đi chỗ khác.
Nhưng mà khi mà lực lượng chức năng không có lực lượng chức năng thì người ta lại bày bán.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ kết hợp với các tổ liên ngành.
Sẽ cương quyết là xử lý những trường hợp mà cố tình vi phạm trật tự về an toàn giao thông đường sắt.
Không chỉ vậy, trước cổng bệnh viện lớn nhất nhì Hà Nội còn xảy ra tình trạng xe taxi, ô tô, xe ôm.
Dừng đỗ lộn xộn khiến đây trở thành điểm đen về ủn tắc giao thông.
Trong thời gian vừa qua là trước các cổng bệnh viện là đa số là cũng có một số cò mồi.
Thông báo cho các lái xe tại trước cổng bệnh viện để biết và trốn tránh sự kiểm tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Thì trong những tình huống đấy thì.
Đội cảnh sát giao thông số 4 đã.
Lập kế hoạch và hóa trang, ghi hình và bố trí một tổ công khai.
Để xử lý triệt để những tình trạng về cò khách và những xe dừng đỗ đón trả khách tại cổng bệnh viện Bạch Mai.
Bên cạnh đó, lực lượng công an hai phường sở tại là phường Phương Mai và Đồng Tâm vào các khung giờ cao điểm sáng, trưa, chiều.
Cũng cắt cử lực lượng tham gia chống ủn tắc giao thông.
Tuy nhiên, để giải quyết triệt để tình trạng này.
Đề nghị cơ quan chức năng xem xét lắp đặt camera phạt nguội để xử phạt nghiêm đối với các hành vi cố tình vi phạm nhằm xử lý một cách triệt để.
Thưa quý vị, mưa lớn đã khiến cho tuyến quốc lộ 40B nối từ huyện Bắc Trà My lên Nam Trà My bị ngập sâu tại hai ngầm tràn, gây chia cắt giao thông.
Ngoài ra, nhiều tuyến đường dân sinh vào huyện lộ tại các xã vùng cao của huyện Phước Sơn cũng bị sạt lở, hư hỏng, không thể lưu thông được.
Mưa kéo dài từ tối qua khiến cho nước các sông dâng cao. Đến trưa nay nước đã băng qua hai cầu ngầm tại sông Nước Oa và sông Trường, khiến cho quốc lộ 40B ngập sâu, nước chảy xiết, gây chia cắt giao thông.
Lực lượng chức năng đã cắm biển răng dây cấm người và phương tiện qua lại.
Còn tại huyện Phước Sơn, nhiều tuyến đường dân sinh và huyện lộ tại các xã vùng cao như Phước Kim, Phước Thành, Phước Lộc bị sạt lở, hư hỏng do mưa lũ không thể lưu thông được.
Lực lượng công an các xã đã bám sát địa bàn cơ sở, sẵn sàng giúp người dân ứng phó với mưa lũ khi có tình huống xảy ra.
Dự báo trong những giờ tới, các địa phương trong tỉnh Quảng Nam tiếp tục có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét các sông suối nhỏ miền núi, sạt lở đất ở các sườn dốc tại các huyện Tiên Phước, Núi Thành, núi Phú Ninh, Nam Trà My, Bắc Trà My, Hiệp Đức, Phước Sơn, Nông Sơn, Quế Sơn, Đại Lộc, Nam Giang, Đông Giang và Tây Giang.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Trịnh Thị Thanh sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 2, lô B26, khu G5.
Phường Cát Bi, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, cao 1m62 và có nốt ruồi ngay đầu lông mày phải.
Đối tượng Bùi Thị Dung sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 9, xã Thiên Hương, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, cao 1m58 và có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Đặng Minh Đức sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 290 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.